Thưa quý vị, chỉ còn 10 ngày nữa là kết thúc năm 2000.
Kinh tế Việt Nam đã trải qua một năm đầy biến động với nhiều khó khăn khách quan.
Đến từ bối cảnh thế giới cũng như những vướng mắc từ nội tại trong nền kinh tế.
Dù tăng trưởng không đạt được như mục tiêu đề ra, nhưng GDP năm 2023 với mức tăng trên 5%.
Tiếp tục được đánh giá là điểm sáng so với nhiều quốc gia trên thế giới.
Kiên cường chính là từ mà Ngân hàng Thế giới đã tổng kết về kinh tế Việt Nam trong năm qua.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với ông Andrea Coppola.
Chuyên gia kinh tế, trưởng Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam để cùng nhìn lại kinh tế Việt Nam năm 2023.
Và đưa ra những nhận định cho kinh tế Việt Nam trong năm tới. Thank you for coming to our
Vietnam's economic performance in 2023 despite the challenging global context? Well, Vietnam is considered one of the most open economies in the world. Việt Nam là một trong những nền kinh tế mở nhất trên thế giới.
Quan hệ thương mại mạnh mẽ của Việt Nam với phần còn lại của thế giới.
Là nguồn sức mạnh và tạo nên sự thành công trong thời gian qua.
Đồng thời, sự phụ thuộc vào nhu cầu từ các đối tác thương mại đã đưa Việt Nam vào thế phải đối mặt với tình trạng suy thoái kinh tế toàn cầu năm 2000.
Kết quả là sau những năm Covid 2020 và 2021 rất khó khăn, tình hình kinh tế năm 2023 là kém mạnh mẽ nhất kể từ cuộc khủng hoảng tài chính châu Á cuối những năm 1990.
Tuy nhiên, tôi vẫn đánh giá nền kinh tế của Việt Nam.

Bao gồm vấn đề cải thiện việc thực hiện đầu tư công, vốn ngày càng trở nên quan trọng đối với sự tăng trưởng trong tương lai của Việt Nam.
Vietnam's economic in 2023, please? I would like to choose the word resilient. Tôi chọn từ kiên cường. In fact, given the features of the Vietnamese economy, the global economic slowdown has been a really large negative shock for the country. Với đặc điểm của nền kinh tế Việt Nam, suy thoái kinh tế toàn cầu là một cú sốc tiêu cực lớn đối với đất nước. Nhưng Việt Nam vẫn duy trì được tốc độ tăng trưởng mà nhiều nước trên thế giới chỉ có thể mơ ước. But Vietnam was still able to sustain a rate of growth.
với đặc điểm của nền kinh tế việt nam suy thoái kinh tế toàn cầu là một cú sốc tiêu cực lớn đối với đất nước nhưng việt nam vẫn duy trì được tốc độ tăng trưởng mà nhiều nước trên thế giới chỉ có thể mưu ước

Nữa vào năm 2024, bao gồm cả các đối tác thương mại quan trọng của Việt Nam như Hoa Kỳ. Global economic growth is expected to decelerate further in 2024, including in key trade partners for Vietnam, such as the United States. Hiệu suất yếu kém sắp tới có thể là kết quả của những tác động chậm trễ của chính sách tiền tệ thắt chặt đang diễn ra hiện nay. And this expected weak performance is the result of the lag and ongoing effect.
Điều kiện tín dụng hạn chế và thương mại toàn cầu suy yếu. of tight monetary policy, restricted credit conditions, and also weakening global trade. Rủi ro chính cho năm tới bao gồm rủi ro địa chính trị, tác động của các cuộc xung đột lên giá năng lượng, căng thẳng tài chính liên quan đến sự gia tăng lãi suất dài hạn và hoạt động kinh tế yếu hơn dự kiến ở Trung Quốc. Plus, downside risk predominate, including geopolitical risks, the impact of conflicts on energy prices, and also financial stress associated with the increase.
Trong bối cảnh như vậy, điều quan trọng là Việt Nam phải giảm thiểu khả năng dễ bị tổn thương trước các cú sốc bên ngoài và ngày càng tận dụng sức mạnh nội tại và năng suất trong nước để hỗ trợ tăng trưởng kinh tế. In such a context, do you think a GDP growth target of 6 to 6.5% is challenged?
What are Vietnam's economic growth prospects in 2024? Well, given that economic growth at the global level is expected to continue slowing in 2024, I think that GDP growth target between 6% and 6.5% for next year is ambitious. Do tăng trưởng kinh tế toàn cầu dự kiến sẽ tiếp tục chậm lại vào năm 2024, tôi cho rằng mục tiêu tăng trưởng GDP từ 6% đến 6,5% cho năm 2024 là đầy tham vọng. Despite the
Bất chấp suy thoái toàn cầu, nhu cầu xuất khẩu của Việt Nam có thể dần được cải thiện và chúng tôi dự đoán tăng trưởng kinh tế sẽ tăng nhẹ, nhưng sẽ rất khó đạt được mức 6 hoặc 6,5%, trừ khi nhu cầu, tiêu dùng và đầu tư trong nước tăng tốc mạnh hơn nữa.
Các nhà chức trách có thể đóng vai trò quan trọng trong việc hỗ trợ nền kinh tế thông qua chính sách tài khóa, bằng cách đẩy nhanh việc thực hiện các dự án cơ sở hạ tầng và dự án đầu tư công mang tính chuyển đổi trạng thái nhằm thúc đẩy tăng trưởng kinh tế trong ngắn hạn và dài hạn. I think authorities can play an important role to support the economy through fiscal policy, particularly by accelerating the implementation of transformational public investments and infrastructure projects, which are going to strengthen economic growth both in the short term and in the longer term. And the last question for you. What's your message for Vietnam in
Thông điệp của tôi dành cho Việt Nam là tận dụng sức mạnh nội tại và thúc đẩy tăng năng suất của nền kinh tế trong nước.
Provided by the global economic slowdown in an opportunity to further strengthen its economic growth model. để biến những thách thức do suy thoái kinh tế toàn cầu gây ra thành cơ hội, củng cố hơn nữa mô hình tăng trưởng kinh tế của mình. I would also like to take this opportunity to wish everyone a healthy, prosperous, and successful 2024. Tôi cũng muốn nhân cơ hội này chúc mọi người một năm mới 2024 khỏe mạnh, thịnh vượng và thành công. Thank you so much.